Một trong những nghiên cứu phát triển năng lượng sạch tại đây là chế tạo lá nhân tạo sử dụng năng lượng mặt trời, tạo ra khí hydro không sử dụng các loại pin thông dụng đang có trên thị trường, nhằm hạn chế sự phụ thuộc vào các loại năng lượng hóa thạch và chất thải ra môi trường. Có rất nhiều công nghệ pin, ví dụ như pin lithium, pin chì, vân vân, đúng không ạ? Thế nhưng mà tất cả những cái đó thì nó khi mà đến cuối quá trình sử dụng pin lithium chẳng hạn thì cũng vẫn phải có một quá trình thu hồi và nó có cái vấn đề về môi trường. Thế thì có một cái giải pháp đấy là chúng tôi học cộng đồng quốc tế.

Chương trình không chỉ là cách để tận dụng đồ cũ mà còn là cơ hội để người lớn dạy trẻ em biết tiết kiệm, biết vận dụng sáng tạo những đồ phế liệu để tái chế thành những vật dụng có ích cho những người cần đến.
chương trình không chỉ là cách để tận dụng đồ cũ mà còn là cơ hội để người lớn dạy trẻ em biết tiết kiệm biết vận dụng có ích cho những người cần đến
Và hơn hết là ý nghĩa về bảo vệ môi trường cũng như góp một phần để hỗ trợ cộng đồng.
Vải cho cuộc sống không chỉ đơn thuần là chương trình tái chế, tận dụng vật phẩm cũ, mà còn có ý nghĩa kết nối con người với nhau.
Và trên hết là hạn chế những nguồn thải giúp bảo vệ môi trường một cách hiệu quả hơn.
Những hình ảnh ý nghĩa của hoạt động tái chế vải cho cuộc sống vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng chương trình ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.